Cục Di sản Văn hóa vừa có công văn số 4141 gửi Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang.
Về việc xử lý công trình panorama xây dựng trên đèo Mã Pì Lèng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Công văn đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý các sai phạm.
Theo đúng quy định của pháp luật, tham vấn ý kiến chuyên gia để có giải pháp khắc phục phù hợp.
Theo hướng cải tạo thành điểm dừng chân ngắm cảnh với quy mô kiến trúc phù hợp.
Hài hòa với cảnh quan thiên nhiên, không gây tác động tiêu cực đến môi trường.
Phù hợp với bản sắc văn hóa truyền thống đồng bào các dân tộc ở Hà Giang.
Theo Cục Di sản Văn hóa, cho đến nay tỉnh Hà Giang vẫn chưa có báo cáo về phương án xử lý vấn đề nêu trên.